Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh sáng ngày mùng 4 Tết của truyền hình Công an Nhân dân.
Với các tin tức thời sự cập nhật.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 5 ngày nghỉ Tết, trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc COVID-19.
Và 100 ca tử vong, thấp hơn so với tuần trước đó, mỗi ngày ghi nhận khoảng 15.300 ca mắc và 140 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca tử vong trong tuần đã giảm 22%, số ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 15,1%.
Và số ca nặng nguy kịch giảm 22,4%.
Trong 5 ngày nghỉ, cả nước tiếp tục chiến dịch tiêm chủng mùa xuân với hơn 782.000 liều tại 30 tỉnh thành phố.
Trong đó có gần 92.700 liều mũi 2, 339.500 liều bổ sung và 311.200 liều mũi 3.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Bốn ngày nghỉ Tết, cả nước đã xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông, làm 51 người thiệt mạng, bị thương 52 người.
Hầu hết đều xảy ra trên đường bộ.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn đã giảm 7 vụ, giảm 7 người thiệt mạng và giảm 4 người bị thương.
So với Tết 2020 giảm 20 vụ, 28 người thiệt mạng và 41 người bị thương.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 4.320 trường hợp, phạt tiền 2,6 tỷ đồng, tạm giữ 20 xe ô tô.
Hơn 1.500 xe máy, tước gần 280 giấy phép lái xe các loại.
Trường hợp, gần 1.900 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, cao tốc.
Đang bố trí quân số trực 100% trong những ngày nghỉ Tết còn lại.
Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyên bắt đầu đứng ra làm chủ hụi từ năm 2018 đến năm 2021, Nguyên mở thêm nhiều dây hụi.
Giá trị từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 thì bị vỡ hụi, Nguyên bỏ trốn.
Tại thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, đến ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã truy bắt được.
Nguyễn Thị Cẩm Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng cùng trú.
Tại huyện Nhân Trạch để điều tra về hành vi đánh bạc.
Tám đối tượng bị tạm giữ bao gồm Nguyễn Anh Dũng, Tăng Minh Thông, Lê Văn Phú, Lê Văn Tâm.
Nguyễn Văn Lành, Trần Minh Hiệp, Trần Ngọc Sơn và Nguyễn Ngọc Hòa.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ vào tối mùng 2 Tết, Công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang.
Tám đối tượng trên đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua tại xã Phú Hội.
Thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua và gần 29 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào.
Xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em. Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền.
Xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm.
Trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.